Nhân chuyến làm việc với tỉnh Phú Yên về chuỗi hoạt động xúc tiến đầu tư năm 2018.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác chính phủ thăm và làm việc với công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả.
Tại công trình trọng điểm quốc gia, hầm đường bộ qua đèo Cả có tổng vốn đầu tư hơn 11.000 tỷ đồng.
Vừa hoàn thành trong tháng 8 năm 2017.
Thủ tướng biểu dương các kỹ sư, công nhân đã không quản ngày đêm thi công hoàn thành vượt tiến độ, bảo đảm an toàn kỹ thuật.
Sau khi hoàn thành, công trình được vận hành, khai thác đạt hiệu quả cao, bảo đảm an toàn giao thông, nhất là trong mùa mưa bão.
Tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, Thủ tướng cũng đã kiểm tra tình hình triều cường, uy hiếp khu dân cư ven biển thôn Long Thủy.
Nhân dịp Tết Nguyên đán sắp tới, Thủ tướng cũng đã thăm hỏi, tặng quà và chúc Tết ban lãnh đạo Công ty Cổ phần Đầu tư Đèo Cả.
Cùng các kỹ sư công nhân sức khỏe, thành công, tiếp tục vận hành, khai thác tốt, an toàn công trình, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán năm 2018.
Sáng mai, ngày 19 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác chính phủ dự hội nghị xúc tiến đầu tư và làm việc với lãnh đạo tỉnh Phú Yên về phát triển kinh tế xã hội năm 2018.